Gắn với công tác dân vận tại hai xã đặc biệt khó khăn là Phú Tân và Phú Lợi, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai. Xã Phú Tân và Phú Lợi là hai xã nghèo của tỉnh Đồng Nai, với phần đông đồng bào dân tộc ít người sinh sống.
Đời sống nhân dân còn nhiều khó khăn, tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội tiềm ẩn nhiều nguy cơ và diễn biến phức tạp.
Vì vậy, đợt phát động lần này được Công an tỉnh Đồng Nai thực hiện với quy mô lớn, huy động hơn 350 chiến sĩ tham gia.
Nhằm vận động nhân dân, đồng bào các dân tộc thiểu số, công nhân lao động nâng cao nhận thức.
Chấp hành tốt đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, tham gia tích cực vào công tác phòng chống tội phạm.
Tại buổi lễ phát động, Công an tỉnh Đồng Nai đã trao bảng tượng trưng 700 triệu đồng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Định Quán.
Để xây tặng 20 căn nhà đại đoàn kết cho đồng bào nghèo và 10 suất hỗ trợ vay vốn làm kinh tế.
Mỗi suất 30 triệu đồng cho người chấp hành xong án phạt tù trở về, hòa nhập với cộng đồng.
Ở đây thì cái điều kiện về cơ sở vật chất cũng như.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc còn gặp rất nhiều khó khăn.
Do đó, mục tiêu đặt ra của đợt này sẽ góp phần để giải quyết cho những cái khó khăn của những cái đồng bào nghèo ở địa phương.
Đồng thời cũng qua đó để xây dựng cái hình ảnh các cái cán bộ chiến sĩ công an, lực lượng vũ trang trong tỉnh trong lòng nhân dân.
Trong 5 ngày của đợt phát động từ ngày 17 tháng 6 đến ngày 21 tháng 6 năm 2015.
Công an tỉnh Đồng Nai đã và sẽ thực hiện các hoạt động.
Như tặng quà cho bà mẹ Việt Nam anh hùng, trao 1.070 phần quà, 40 xe đạp, học bổng cho đồng bào dân tộc thiểu số và trẻ em nghèo.
Tổ chức dọn dẹp vệ sinh môi trường, nạo vét kênh mương, sửa chữa đường giao thông, tổ chức khám chữa bệnh, phát thuốc miễn phí.
Giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao trên địa bàn hai xã Phú Lợi và Phú Tân. Là tại xã Phú Tân và Phú Lợi tổ chức cái phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc và công.
Các bến sông dưới chân cầu như thế này.
Tai nạn ập đến khi xảy ra vụ đuối nước thương tâm vào ngày 16 tháng.
5. Nạn nhân là em Dương Minh Nghĩa, 11 tuổi, học sinh trường tiểu học thị trấn Chợ Gạo.
Trú tại khu 3 thị trấn Chợ Gạo, cùng anh trai 14 tuổi ra con sông sau nhà tắm.
Do nước sông chảy mạnh, Nghĩa đã không xử lý kịp nên bị đuối nước dẫn đến tử vong.
Xuống là tắm ngay cái mé nãy nãy em chỉ chị á, đó đứng từ từ buộc cái cọng dây á.
Rốt cuộc sao đi rồi nhảy nhảy đi ra mé luôn.
Đầu anh nó mở không có được, rồi nó mới ôm cái ống, ôm ống là nó đu vô luôn nè.
Kiểu như cái ống chuyền đẩy nó ra ngoài từ từ vậy đó, nước lớn vậy đó, đẩy từ từ từ từ từ ra luôn.
Cũng trong ngày 16 tháng 5, trên địa bàn ấp Thanh Hiệp, xã Thanh Hòa, thị xã Cai Lậy.
Tiếp tục xảy ra một vụ tử vong do đuối nước.
Nạn nhân là em Nguyễn Thị Thu Ngân, học sinh lớp 7 cùng hai em khác rủ nhau xuống sông Ba Rài tắm.
Do dòng nước chảy xiết, ba em bị cuốn trôi.
Lúc này anh Nguyễn Đức Kiên ở gần đó đã lao ra cứu được hai em, còn Ngân không cứu kịp nên đã tử vong.
chọn em giữ đứa bé này ạ thì em vơi xong đúng thêm một đứa nữa
Thì trong cái điều kiện mà để em cũng thủ cái thế mà em làm sao em cứu cho nó vô được, thì em mới quơ cái tay để mà em tròn em giữ đứa bé này á, thì em rơi sau đụng thêm một đứa nữa, rồi em mới là lúc đó là em mới vịn, cố vịn đứa đó luôn, là hai đứa em mới bè vô trong này.
Nguyên nhân các vụ đuối nước một phần là do các em không biết bơi, lại rủ nhau trốn gia đình đi tắm sông, tắm biển.
Phần khác là do gia đình còn lơ là, thiếu quan tâm trong việc giám sát, quản lý con em mình.
Để các em có được một mùa hè thật vui và ý nghĩa, các bậc phụ huynh cần chú ý đến sinh hoạt.
Của các em. Đồng thời trang bị cho các em các kỹ năng bơi lội, tránh những trường hợp đuối nước đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Thiếu nhi và tháng hành động vì trẻ em.
Vào sáng hôm qua tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Đã tổ chức hội thảo quyền tham gia của trẻ em trong gia đình và vai trò của cha mẹ.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu đã cùng nhau trao đổi và thảo luận về vai trò ảnh hưởng của gia đình.
Đối với sự phát triển của trẻ em và quyền tham gia của trẻ trong gia đình.
Một thực tế hiện nay cho thấy việc tham gia của trẻ em trong gia đình đã bị ảnh hưởng nặng nề của truyền thống văn hóa Á Đông.
Khi quyền tham gia của trẻ em chưa được coi trọng.
Chính những quan niệm bảo thủ phong kiến nặng nề mà trong nhiều gia đình, trẻ em phải chịu đựng bạo hành về thể xác và tinh thần.
Ý kiến của các em không được cha mẹ tôn trọng, danh dự bị xúc phạm, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng tới tinh thần và sự phát triển của trẻ em.
Việc xác định vai trò của công tác tuyên truyền, giáo dục cha mẹ trong việc thực hiện quyền tham gia của trẻ em trong gia đình là rất quan trọng.
Vì vậy cần tăng cường công tác truyền thông, vận động nâng cao nhận thức của các cấp, các ngành, gia đình và cộng đồng.
Về tầm quan trọng của gia đình và các giá trị tốt đẹp của các mối quan hệ trong gia đình.
Về quyền trẻ em trong gia đình, cần đẩy mạnh các hoạt động giáo dục kỹ năng sống, giáo dục lối sống gia đình.
Bên cạnh đó, cần phải thực hiện có hiệu quả các luật, đề án và chương trình về gia đình, phụ nữ và trẻ em.
Trung tâm Y tế Dự phòng Khánh Hòa cho biết số ca mắc sốt xuất huyết vẫn đang có chiều hướng gia tăng nhanh và diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, bệnh tay chân miệng đã cơ bản được kiểm soát nhưng vẫn có nguy cơ tái bùng phát trở lại.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận 603 ca mắc sốt xuất huyết, trong đó có một ca tử vong ở huyện Vạn Ninh.
Tăng 47% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Riêng trong tháng 5 vừa qua, số ca mắc sốt xuất huyết tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái, từ 55 ca lên 165 ca.
Các địa phương trong tỉnh có nhiều ca mắc sốt xuất huyết là thị xã Ninh Hòa, huyện Diên Khánh, Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đã ghi nhận 495 ca bệnh tay chân miệng xảy ra ở 8 trên 8 huyện, thị, thành phố.
Huyện miền núi Khánh Sơn là địa phương đã xảy ra dịch tay chân miệng lớn khi có 6 ổ dịch trong cộng đồng và 7 ổ dịch tại nhà trẻ mẫu giáo.
Hiện nay dịch tay chân miệng ở Khánh Sơn đã được kiểm soát, song vẫn có nguy cơ tái bùng phát do đồng bào dân tộc thiểu số còn hạn chế hiểu biết và giữ gìn vệ sinh cá nhân.
Sở Y tế Khánh Hòa đang tiếp tục mở các chiến dịch truyền thông hướng dẫn người dân cách phòng chống sốt xuất huyết và bệnh tay chân miệng.
Đồng thời mua thuốc, dụng cụ y tế, hỗ trợ người dân phòng chống hai loại dịch bệnh này.
Nhằm tạo thêm nhiều hy vọng cho các bệnh nhân ung thư, vào tối ngày 17 tháng 6 vừa qua tại trường Đại học An ninh Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình Vòng tay yêu thương lần thứ 8.
Viết tiếp ước mơ của Thúy năm 2000.
Tiếp nối thành công của ngày hội Vòng tay yêu thương viết tiếp ước mơ của Thúy của những năm trước, được đoàn trường Đại học An ninh Nhân dân.
Kết hợp với báo Tuổi Trẻ và các đội nhóm câu lạc bộ thuộc các đoàn trường trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đã thu hút hơn 1.000 sinh viên tham gia.
Nhằm thể hiện tinh thần tương thân tương ái và lá lành đùm lá rách.
Chương trình năm nay gồm nhiều hoạt động thú vị như đêm giao lưu văn nghệ, đấu giá những bức tranh gây quỹ ủng hộ.
Vì bệnh nhi ung thư. Kết thúc đêm văn nghệ gây quỹ học bổng cho các bệnh nhi ung thư, trường đã quyên góp được hơn 57,7 triệu đồng.
Số tiền này sẽ trao cho báo Tuổi Trẻ để tiếp tục thực hiện chương trình Ước mơ của Thúy nhằm hỗ trợ và giúp các bệnh nhi ung thư.
Thưa quý vị và các bạn, công tác quản lý, cảm hóa giáo dục, giúp đỡ người lầm lỗi tại cộng đồng dân cư ở các địa phương đã được triển khai thực hiện.
Nhằm tạo điều kiện cho những người lầm lỗi hòa nhập cộng đồng, ổn định cuộc sống, góp phần cùng địa phương phát triển kinh tế xã hội, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Căn cứ vào tình hình thực tế, mỗi địa phương áp dụng một cách làm, một mô hình thích hợp. Nổi bật là mô hình lắng nghe và chia sẻ của phường 9 quận 6 thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là mô hình đã mang lại hiệu quả thiết thực tại cộng đồng dân cư trong thời gian vừa qua.
Trước tình hình an ninh trật tự tại địa phương có nhiều diễn biến phức tạp, đồng thời số người nghiện, số người chấp hành xong án phạt tù về địa phương ngày càng nhiều.
Công an phường phối hợp cùng các ban ngành đoàn thể phường 9, quận 6 triển khai thực hiện mô hình với chuyên đề Lắng nghe và chia sẻ.
Nhằm chăm lo hỗ trợ cho những người lầm lỗi, tạo điều kiện để họ bỏ qua mặc cảm, tự ti, tái hòa nhập cộng đồng, tích cực lao động, ổn định cuộc sống.
Qua việc lập danh sách phát phiếu khảo sát cho từng đối tượng để nắm bắt được tâm tư, nguyện vọng, những khó khăn của người lầm lỗi.
Lãnh đạo chính quyền địa phương sẽ trực tiếp tiếp xúc trao đổi từng người để có những giải pháp hỗ trợ giúp đỡ. Người lầm lỗi trở về địa phương á, thì rất là khó tiếp xúc. Họ mặc cảm, họ tự ti, họ rất là khó tiếp xúc. Nhưng mà mình cứ coi như giống như mưa dầm thấm lâu, từ.
Khu vực rồi các ngành đoàn thể, rồi đặc biệt là từ từ từ mỗi ngày mỗi ít rồi từ từ tiếp xúc được, thì qua đó họ mới thấy được cái sự chân thật của mình để mà ta tâm tư với mình để về cái khó khăn trong cuộc sống, cũng cái đó là cũng một cách làm mà cũng có công sức đóng góp của lực lượng công an cũng như các ngành đoàn thể trong cái vấn đề mà giữ gìn an ninh trật tự. Qua 3 năm thực hiện, Công an phường 9 phối hợp cùng các ban ngành đoàn thể của phường đã trực tiếp gặp gỡ, tiếp xúc với 235 lượt người Hồi gia sau cai nghiện.
Người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương và người đang thụ lý án tù treo.
Đã vận động mạnh thường quân ủng hộ hơn 50 triệu đồng làm quỹ.
Hỗ trợ vốn làm ăn cho những người có hoàn cảnh khó khăn và trao tặng hàng trăm phần quà để động viên giúp đỡ người lầm lỗi.
Lượt người đã được giới thiệu việc làm ổn định, trợ giúp pháp lý cho hơn 30 lượt người.
Từ hiệu quả của mô hình này đã giúp cho công an phường quản lý, giáo dục hiệu quả với những người lầm lỗi tại địa phương.
Đảm bảo được tình hình an ninh trật tự, tình hình phạm pháp hình sự được kéo giảm qua mỗi năm và đặc biệt đã nhận được sự đồng thuận ủng hộ của người dân nơi đây.
Khi em về em được công an phường, ủy ban nhân dân xuống nhắc nhở, giúp đỡ em.
Có cho em vay vốn số tiền là 3 triệu đồng để mua xe để em đi lại, có phương tiện đi làm, quyết tâm là sẽ không bao giờ vi phạm pháp luật nữa.
Qua vừa cháu về đó, phường có hỗ trợ một số vốn đó là 4 triệu để làm vốn để mua thịt, bánh mì đồ bán và cho thêm một cái xe bánh mì để buôn bán.
Nhờ phường đã hỗ trợ và động viên.

Đến khu vực tổ 14 ấp Hòa Long 3, thị trấn An Châu đã va mạnh với một chiếc tàu khác số hiệu AG 06969 do anh Đàm Văn Chử sinh năm 1959 điều khiển.
Theo chiều ngược lại. Trên tàu có 4 người đi cùng và 42.000 viên gạch ống.
Vụ va chạm mạnh làm phương tiện AG 06969 chìm tại chỗ, bé Nguyễn Ngọc Thảo Huyên mất tích.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an tỉnh An Giang phối hợp với các ngành chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường, đồng thời phối hợp với gia đình nạn nhân tìm kiếm cháu Huyên.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng xác minh điều tra.
Chương trình sẽ tiếp tục với một số tin vắn giao thông đáng chú ý.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, chiều ngày 17 tháng 6, trong lúc nhậu với nhóm bạn, Nguyễn Thành Nghĩa và Phan Thanh Sơn thách thức nhau đua xe mô tô với sự chứng kiến của một số người bạn tại đoạn đường tránh qua trung tâm huyện Đức Phổ thuộc xã Phổ Vinh, huyện Đức Phổ.
trong lúc đua hai xe máy va nhau cả hai ngã xuống đường vụ tai nạn làm nghĩa tử vong tại chỗ sơn bị phát hiện vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định
Từ đây cho tới cuối năm 2015 là chúng ta phải hạn chế và khắc phục được cái tình trạng không còn để xảy ra cái bến cóc mà xe dù. Thì cái việc này là chúng ta phải có những cái biện pháp, những cái giải pháp căn cơ hơn nữa. Đặc biệt là những cái xe về cái xe chở khách như trong thời gian vừa qua mà nó cũng đã gây nhiều cái vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng ở một số cái tỉnh thành khác. Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vào chiều ngày 17 tháng 6, ngay tại khu vực trung tâm thành phố, tình trạng xe đón trả khách không đúng nơi quy định, núp bóng xe chạy hợp đồng để chở khách tuyến cố định vẫn diễn ra như bình thường.
Thực tế này cho thấy chỉ đạo chấm dứt vấn nạn xe dù bến cóc trên địa bàn thành phố trong năm 2015 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có thể là nhiệm vụ bất khả thi.